Tập đoàn Sao Mai đã tổ chức lễ khánh thành nhà máy điện mặt trời Sao Mai Solar PV1 vào sáng nay tại xã An Hảo, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Giai đoạn 1 của nhà máy có kinh phí đầu tư gần 3.000 tỷ đồng, xây dựng trên diện tích 120 ha.
Đây là dự án điện năng lượng mặt trời đầu tiên của tỉnh An Giang với tổng vốn đầu tư khoảng 6.000 tỷ đồng.
Với tổng công suất phát điện 210 MW và được chia làm hai giai đoạn.
Giai đoạn 1 có kinh phí đầu tư gần 3.000 tỷ đồng với công suất 104 MW, xây dựng trên diện tích 120 ha, đã khởi công vào giữa tháng 2 năm 2000.
Dự án được thi công bởi nhà thầu Sterling Wilson, tập đoàn Ấn Độ về công nghệ năng lượng tái tạo và công ty tư vấn 3 Bộ Công Thương thiết kế.
Giai đoạn 2 của dự án sẽ được đóng điện trước ngày 31 tháng 12 năm 2019.